Xin kính chào quý vị đang theo dõi Thế giới chuyển động.
Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây.
Tàu ngầm hạt nhân mới nhất của Nga vừa thực hiện thành công vụ thử nghiệm tấn công bằng tên lửa hành trình.
Tiêu diệt mục tiêu ở cách xa hơn 1.000 km.
Tàu ngầm hạt nhân Kazan thuộc dự án 885 Yasen M của Nga vừa được triển khai giai đoạn thử nghiệm cuối cùng ở vùng Biển Trắng.
Đây là tàu ngầm hạt nhân đa nhiệm thế hệ thứ tư của Nga được hạ thủy vào năm 2000.
Và được xem là một trong những tàu ngầm uy lực nhất của Hải quân Nga.
Dự kiến trong thời gian tới, thủy thủ đoàn sẽ thực hành thao tác trên mặt nước và dưới biển ở các độ sâu khác nhau.
Đồng thời sẽ kiểm tra các hệ thống chính của tàu, trong đó có hệ thống vũ khí với các tên lửa hành trình.
Thưa quý vị, hôm nay Ngoại trưởng Hàn Quốc Kang Kyung-hwa đã kêu gọi các quốc gia khu vực Trung Á.
Kiên định ủng hộ nỗ lực của Seoul thúc đẩy nền hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên.
Lời kêu gọi được đưa ra tại hội nghị diễn đàn hợp tác Hàn Quốc Trung Á lần thứ 13.
Ngoại trưởng Hàn Quốc nêu rõ hòa bình và thịnh vượng trên bán đảo Triều Tiên.
Cũng là một hành trình hướng tới hòa bình và thịnh vượng chung trên toàn lục địa Á Âu.
Ngoại trưởng Hàn Quốc nhấn mạnh rằng mặc dù tiến trình hòa bình trên bán đảo Triều Tiên diễn ra không suôn sẻ.
Nhưng cần phải giữ được thành quả của các cuộc gặp thượng đỉnh giữa hai miền Triều Tiên và giữa Triều Tiên với Mỹ.
Cho thị trường chứng khoán Mỹ khởi sắc hơn. Kết thúc phiên giao dịch ngày 24 tháng 11 theo giờ Mỹ, chỉ số Dow Jones tăng 454,97 điểm, tương đương 1,5%, lên 30.046,24 điểm.
Tính đến nay, chỉ số Dow Jones đã tăng hơn 5% trong năm 2020.
Chỉ số Dow Jones là thước đo quan trọng cho toàn bộ thị trường tài chính của Mỹ.
Cùng với Dow Jones, các chỉ số khác của chứng khoán Mỹ cũng tăng mạnh.
Chỉ số SP 500 đã tăng 1,6% và đóng cửa ở mức kỷ lục 3.635,41 điểm.
Nasdaq tăng 1,3% vào lúc kết thúc phiên giao dịch ngày 24 tháng 11 lên mức 12.036,79 điểm.
Thị trường đang tăng lên nhờ sự lạc quan về việc sắp ra mắt vaccine, báo trước khả năng trở lại bình thường vào năm 2021.
Tổng thống Donald Trump đã ngay lập tức có bài phát biểu trong một cuộc họp ngắn ngay sau tin tức lúc kết thúc phiên giao dịch của thị trường chứng khoán Mỹ vào ngày 24 tháng 11, gọi đó là một con số tuyệt vời.
Đây là lần thứ 48 chúng ta phá vỡ kỷ lục này trong chính quyền của Donald Trump và tôi muốn chúc mừng tất cả những người trong chính quyền vì đã làm việc rất chăm chỉ.
Và quan trọng nhất, tôi muốn chúc mừng người dân nước ta vì không có ai được như các bạn.
Theo phân tích của các chuyên gia, thị trường trở nên lạc quan một phần do thông tin về quá trình chuyển tiếp giữa nhóm ông Joe Biden và Nhà Trắng.
Việc ông Joe Biden chọn bà Janet Yellen, cựu chủ tịch Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Làm Bộ trưởng Tài chính cũng là một yếu tố quan trọng giúp thị trường khởi sắc.
Bà Janet Yellen được xem là một người thân thiện với thị trường và được kỳ vọng sẽ thúc đẩy các chính sách tài khóa nếu được bổ nhiệm.
Quý vị đang theo dõi Thế giới chuyển động và tiếp theo sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác.
Sau những tuyên bố về dữ liệu thử nghiệm vaccine ngừa COVID-19 tốt hơn dự kiến.
Tập đoàn Sinopharm của Trung Quốc đã chính thức nộp hồ sơ.
Lên Cục Quản lý Giám sát Dược phẩm Quốc gia Trung Quốc để chuẩn bị đưa vaccine này ra thị trường.
Vaccine của Sinopharm đã thử nghiệm trên hơn 50.000 người thuộc 125 quốc tịch.
Đây là loại vaccine ngừa COVID-19 đầu tiên của Trung Quốc.
Hoàn tất hồ sơ chuẩn bị cho việc tung ra thị trường tính đến thời điểm này.
Ngay sau khi có thông tin này, cổ phiếu của Sinopharm đã tăng mạnh 8% tính đến trưa nay.
Mỹ thông báo kế hoạch phân phối khoảng 40 triệu liều vaccine ngừa COVID-19 vào cuối tháng 12 tới.
Trong đó có 6,4.
Triệu liều vaccine do hai hãng dược phẩm Pfizer của Mỹ và BioNTech của Đức phối hợp sản xuất.
Sẽ được phân phối ngay trong tuần đầu tiên sau khi được cấp phép sử dụng khẩn cấp.
Bang và vùng lãnh thổ đã nhận được thông báo về số liều vaccine được phân bổ theo quy mô dân số.
Chính quyền liên bang sẽ đưa ra khuyến nghị về các đối tượng được ưu tiên tiêm vaccine.
Như người cao tuổi, nhân viên y tế tuyến đầu.
Song chính quyền địa phương sẽ đưa ra quyết định cuối cùng.
Trưởng khu hành chính đặc biệt Hồng Kông Trung Quốc Lâm Trịnh Nguyệt Nga.
Đã có bài phát biểu về chính sách năm 2020 tại Hội đồng lập pháp Hồng Kông.
Trong đó ưu tiên hàng đầu là dốc toàn lực để đối phó với đại dịch COVID-19.
Theo bà, do tình hình tài chính công của đặc khu này hiện đang rất eo hẹp.
Cộng thêm 3 đợt trợ cấp chống dịch vừa qua đã chi khoảng 39,75 tỷ đô la Mỹ.
Nên thâm hụt ngân sách năm nay có thể sẽ tương đối cao.
Vì vậy, nhiều chính sách được chính quyền đưa ra lần này là nhằm thúc đẩy cải cách.
Tinh giản và phục vụ để bảo đảm cuộc sống của người dân.
Hiện Hồng Kông Trung Quốc đang bùng phát làn sóng dịch COVID-19 mới.
Với khoảng 40 ca nhiễm mới mỗi ngày, trong đó có nhiều ca nhiễm khó truy vết ngoài cộng đồng.
Đại dịch COVID-19 khiến cho mùa Giáng sinh năm nay có nhiều điều khác biệt.
Để giúp cho các em nhỏ có cơ hội được giao lưu với nhân vật được chờ đón nhất trong năm là ông già Noel.
Công ty công nghệ Storify của Mỹ đã có sáng kiến sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Để tạo ra một ông già Noel thông thái có thể trả lời bất cứ câu hỏi nào.
Của các em.
Mặc dù phải thực hiện giãn cách xã hội, tránh tụ tập đông người để ngăn chặn dịch COVID-19.
Nhưng trẻ em ở Mỹ vẫn có thể giao lưu với ông già Noel trong hình dáng quen thuộc.
Trang phục màu đỏ, chòm râu dài trắng xóa.
Điểm đặc biệt ở đây là bên cạnh ông già Noel có một chiếc máy tính.
Bọn trẻ hào hứng gửi vô vàn câu hỏi và yêu cầu tới cho ông già Noel.
Cứ như thể đại dịch không hề có bên ngoài cửa nhà.
Ở Bắc Cực thì ông ăn gì?
Bao giờ đại dịch mới kết thúc ạ?
Liệu ông có bị mắc COVID-19 không ạ?
Không ít câu hỏi thật khó trả lời phải không?
Hiện ông già Noel này đã nhận được tới 180.200 câu hỏi từ các em nhỏ.
Nhưng không sao, ông đã có một kho dữ liệu được lập sẵn từ trước.
Với những câu trả lời hóm hỉnh và thông minh nhất.
Ứng dụng tương tác này mới được công ty công nghệ Storify.
Bọn trẻ rất ngạc nhiên và thích thú khi được giao lưu với ông già Noel.
Chúng còn có cơ hội được đặt bao.
Nhiều câu hỏi cũng được, không có khoảng cách nào giữa họ.
Tôi nhận được rất nhiều câu hỏi về virus SARS-CoV-2.
Nhiều đứa trẻ quan tâm tới việc liệu tôi có bị nhiễm bệnh không.
Tôi đã trả lời rằng điều đó rất khó xảy ra.
Bởi vì ông già Noel thường xuyên rửa tay.
Đeo khẩu trang và đảm bảo khoảng cách cần thiết khi đứng với người khác.
Storify đã từng thực hiện nhiều cuộc giao lưu trực tuyến.
Với những người nổi tiếng, các nhà khoa học và cả những nhân chứng lịch sử.
Khán giả có thể trực tiếp đặt câu hỏi với nhân vật.
Website giao lưu với ông già Noel astsanta com.
Sẽ hoạt động tới hết đêm Giáng sinh và hoàn toàn miễn phí.
Thu nhập phụ thuộc vào việc buôn bán tại đây. Vì vậy, việc sớm triển khai khắc phục sự cố kè chợ Tân Hạnh là mong muốn chính đáng của nhiều tiểu.